Quân khu 9 vừa điều hàng chục xe chuyên dụng chở nước hỗ trợ cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tại ba huyện Thới Bình, U Minh và Trần Văn Thời của tỉnh Cà Mau.
Đó là những giọt nước thấm đượm nghĩa tình quân dân trong thời hạn mặn.
Cán bộ chiến sĩ của lực lượng vũ trang quân khu 9 cùng các phương tiện chuyên dụng.
Chở 5.000 bình nước lọc từ thành phố Cần Thơ đến hỗ trợ cho người dân có hoàn cảnh khó khăn do thiếu nước uống.
Đây là những vùng thiếu nước nghiêm trọng của tỉnh Cà Mau do ảnh hưởng bởi hạn hán.
Những trang thiết bị chuyên dụng của quân khu 9 từ đường bộ đến đường thủy và cả những xe tải nhỏ.
Đều được trưng dụng với mục đích đưa nguồn nước ngọt đến tận nhà để chia sẻ những khó khăn với người dân vùng sâu.
Hiện tại toàn tỉnh Cà Mau có hơn 2.600 hộ bị thiếu nước do một số nơi không khai thác được nước ngầm.
Và kênh rạch khô cạn, người dân phải mua nước sinh hoạt với giá rất cao.
Từ 40.000 đến 50.000 đồng một mét khối.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 4 tại thành phố Luông Pha Băng, Bắc Lào diễn ra hội thảo.
Kinh nghiệm của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam về việc nâng cao vai trò của phụ nữ.
Trong lĩnh vực chính trị giữa nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam và nhóm nữ đại biểu Quốc hội Lào.
Chủ nhiệm Ủy ban xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh cho rằng đây là cơ hội để giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm hoạt động của hai nhóm nữ.
Đại biểu Quốc hội hai nước, góp phần triển khai có hiệu quả bản ghi nhớ hợp tác giữa hai quốc hội hai nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe những tham luận chia sẻ kinh nghiệm về các chủ đề.
Như kinh nghiệm của Việt Nam về tăng tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Kinh nghiệm tham gia các hoạt động nghị viện đa phương.
Kinh nghiệm trong việc lồng ghép vấn đề bình đẳng giới trong xây dựng pháp luật.
Trước đó, chiều ngày 24 tháng 4, hai bên đã tổ chức hội đàm trao đổi về phương hướng hợp tác.
Giữa hai nhóm đại biểu Quốc hội Việt Nam và Lào.
Mới đây tại Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam tổ chức buổi gặp gỡ chia sẻ thông tin.
Với các trường đại học, học viện, cao đẳng về công tác đối ngoại nhân dân.
Với chuyên đề chia sẻ thông tin về công tác đối ngoại, đối ngoại nhân dân và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Hội nghị tổng kết đánh giá tình hình thực hiện công tác đối ngoại, đối ngoại nhân dân từ trước tới nay.
Đã đạt được nhiều kết quả ấn tượng.
Đồng thời xác định mục tiêu và những yêu cầu đặt ra nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động giữa Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Và sinh viên trong giai đoạn tới.
Chủ tịch Phan Anh Sơn mong muốn tăng cường hợp tác với các trường đại học, học viện cao đẳng.
Đặc biệt là trong công tác thông tin tuyên truyền đối ngoại, trao đổi thông tin định kỳ, phối hợp trong các hoạt động đối ngoại nhân dân.
Các đại biểu nhất trí cần tạo thêm diễn đàn chia sẻ về những bài học kinh nghiệm trong thúc đẩy tăng cường các hoạt động đối ngoại nhân dân tại.
Giáo dục đại học, nhất là trong bối cảnh hiện nay, nhiều trường đại học đang có những sinh viên quốc tế theo học.
Ngày 25 tháng 4 tại thành phố Cần Thơ, Kiểm toán Nhà nước đã tổ chức hội nghị sơ kết quy chế phối hợp công tác giữa Kiểm toán Nhà nước.
Với Thường trực Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân các tỉnh thành phố Kiên Giang, Hậu Giang.
Theo báo cáo kết quả thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa Kiểm toán Nhà nước và 6 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Giai đoạn 2013-2023 được thực hiện chặt chẽ, có trọng tâm trọng điểm, đảm bảo mục tiêu đề ra với những nội dung thiết thực.
Phù hợp với yêu cầu, nhiệm vụ của mỗi cơ quan.
Hội nghị còn đưa ra phương hướng hợp tác tốt hơn trong thời gian tới, góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước của các địa phương.
Nhất là trong việc quản lý sử dụng tài chính công, tài sản công tại địa phương.
Nhân dịp này, Kiểm toán Nhà nước, Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố đã ký kết quy chế.
Phối hợp công tác cho giai đoạn tiếp theo. Đồng thời, tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp kiểm toán nhà nước cho 21 cá nhân.
Đã có nhiều công lao đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển ngành kiểm toán.
Ngày 25 tháng 4, giải thưởng bất động sản có lịch sử lâu đời và uy tín hàng đầu Việt Nam chính thức mở cổng đăng ký.
Sau nhiều vòng đánh giá khắt khe, những chủ đầu tư và dự án xuất sắc nhất sẽ được trao giải vào tháng 11 năm 2024.
Giải thưởng Bất động sản Việt Nam Property Guru 2014 hiện đại và đa dạng hơn mọi năm khi bổ sung những danh hiệu mới.
Nhằm tôn vinh nhiều loại hình bất động sản khác nhau, phù hợp với xu hướng của thị trường, như danh hiệu dành cho sản phẩm bất động sản đầu tư.
Bất động sản thích hợp với thiên nhiên và phòng trưng bày bán hàng. Giải thưởng năm nay đề cao trách nhiệm xã hội khi mang đến danh hiệu.
Hoàn toàn mới liên quan đến ESG, môi trường xã hội và quản trị doanh nghiệp để tôn vinh các chủ đầu tư xuất sắc trong thiết kế.
Và xây dựng bền vững, tiết kiệm năng lượng và tạo ảnh hưởng tốt cho xã hội. Giải thưởng diễn ra trong bối cảnh thị trường.
Đang dần phục hồi và cải thiện. Ông Thiện Dương, Chủ tịch Hội đồng Giám khảo Giải thưởng Bất động sản Việt Nam PropertyGuru.
Kiêm Tổng Giám đốc Group GSA Việt Nam, cho biết trong một môi trường bất động sản phát triển nhanh chóng, giải thưởng này mang đến cho các chủ đầu tư.
Cơ hội tỏa sáng, kết nối với đối tác quan trọng và thông qua đó thể hiện cam kết về chất lượng sản phẩm.
Mới đây, Trường Khoa học Liên ngành và Nghệ thuật trực thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức sự kiện ra mắt nhằm giới thiệu về nhà trường.
Kết hợp việc trao biên bản ghi nhớ hợp tác với những đối tác. Với khẩu hiệu kiến tạo tương lai bằng tri thức liên ngành, trường khoa học liên ngành và nghệ thuật.
Hiện đang triển khai nhiều ngành học đón đầu xu thế, đặc biệt là các ngành về sáng tạo và công nghiệp văn hóa.
Từ việc đóng vai trò nòng cốt, thúc đẩy hệ thống giáo dục sau đại học, khoa các khoa học liên ngành đã từng bước tạo dựng các giá trị và nền tảng cốt lõi.
Và trở thành một trong những đơn vị đầu tiên được Đại học Quốc gia Hà Nội giao nhiệm vụ triển khai các chương trình đào tạo mang tính chất liên lĩnh vực và nghệ thuật.
Với khẩu hiệu kiến tạo tương lai bằng tri thức liên ngành, Trường Khoa học Liên ngành và Nghệ thuật hiện đang triển khai nhiều ngành học đón đầu xu thế ở bậc đại học.
Như quản trị thương hiệu, quản lý giải trí và sự kiện, quản trị đô thị thông minh và bền vững, quản trị tài nguyên di sản, thiết kế sáng tạo với các chuyên ngành về thời trang và sáng tạo.
Đồ họa công nghệ số, thiết kế nội thất bền vững.
Dự kiến từ năm 2024, nhà trường sẽ tuyển sinh thêm các ngành như kiến trúc và thiết kế cảnh quan, nghệ thuật thị giác với các chuyên ngành về nhiếp ảnh nghệ thuật và nghệ thuật tạo hình đương đại.
Sáng ngày 25 tháng 4 tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt cuốn tự truyện.
Sống đến Bình Minh của nhà báo, nhà văn Trần Mai Hạnh. Sự kiện do Đài Tiếng Nói Việt Nam, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và gia đình phối hợp tổ chức.
Từ những tập nhật ký ghi chép thường ngày được lưu giữ trong suốt nửa thế kỷ qua về những gì đã xảy ra và chứng kiến.
Nhà báo, nhà văn Trần Mai Hạnh đã làm nên nội dung của cuốn tự truyện Sống đến bình minh.
Với những trang viết xúc động, chân thực, để lại nhiều suy ngẫm cho người đọc, không chỉ là lát cắt của chiến tranh.
Độc giả có thể tìm thấy nhiều lát cắt khác.
Trong tự truyện Sống đến bình minh như câu chuyện tình yêu, những lưu luyến sao động rất đỗi trong sáng nhưng mong manh của người lính trên mặt trận, chuyện về thời bao cấp.
Những chuyện đã qua gắn với cá nhân của nhà báo Trần Mai Hạnh được thể hiện trong cuốn tự truyện không chỉ là của riêng tác giả mà còn là chuyện của một thời.
Sống đến bình minh như những thước phim tư liệu với rất nhiều thông tin.
Qua đó người đọc có thể thấy được dù trải qua rất nhiều thử thách, nhưng trên hết nhà báo Trần Mai Hạnh vẫn luôn vững tin vào những điều tốt đẹp ở phía trước.
Thưa quý vị, Thăng Long Hà Nội không chỉ là biểu tượng lịch sử mà còn là nguồn cảm hứng vô tận cho các nghệ sĩ trên khắp cả nước.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, các họa sĩ, nghệ nhân tại Hà Nội đã cùng nhau tổ chức triển lãm Thăng Long hội tụ để ca ngợi vẻ đẹp của mảnh đất Thăng Long xưa.
Triển lãm Thăng Long Hội tụ trưng bày hơn 40 tác phẩm của 26 tác giả.
Chất liệu khác nhau như sơn mài, sơn dầu, khắc gỗ, chất liệu tổng hợp.
Mỗi tác phẩm trong triển lãm đều có ngôn ngữ nghệ thuật độc đáo, mang dấu ấn riêng của từng tác giả, giúp mang đến những góc nhìn phong phú về mảnh đất Thăng Long qua những nét vẽ tinh tế và sâu sắc.
Triển lãm có nội dung thể hiện nhiều khía cạnh trong đời sống sinh hoạt, phong cảnh tươi đẹp của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Đặc biệt có một số tác phẩm tái hiện lại các phong tục tập quán lễ hội, giúp khắc họa rõ nét vẻ đẹp truyền thống của mảnh đất ngàn năm lịch sử.
Triển lãm Thăng Long Hội tụ sẽ mở cửa đón khách tham quan từ nay đến hết ngày 15 tháng 5 tại số 22 Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cùng với đồng bào cả nước long trọng tổ chức các hoạt động mừng ngày đất nước thống nhất.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Tổ chức triển lãm Tổ quốc bên bờ sóng với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh cùng cả nước vì cả nước.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 138 năm ngày Quốc tế Lao động.
Đến dự triển lãm có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Triển lãm Tổ quốc bên bờ sóng là tên gọi chung cho các sản phẩm, dự án tuyên truyền về đề tài biển đảo Việt Nam.
Do Ban Tuyên giáo Trung ương triển khai thực hiện từ năm 2011.
Năm nay với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh cùng cả nước vì cả nước.
Ban tổ chức đã lựa chọn trưng bày 154 tác phẩm ảnh tiêu biểu tại đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Trong đó có 22 tác phẩm đoạt giải thưởng.
Các tác phẩm ảnh được đầu tư công phu, có tư duy sáng tạo, nhiều góc chụp mới, ấn tượng.
Thể hiện được tiềm năng, vẻ đẹp của biển đảo Việt Nam, tình yêu quê hương, đất nước.
Sự gắn bó của các thế hệ người Việt Nam với biển đảo của Tổ quốc.
Ngoài mục đích giới thiệu quảng bá về tiềm năng, vẻ đẹp của thiên nhiên.
Con người vùng biển đảo Việt Nam đến với đông đảo công chúng yêu nghệ thuật trong nước và ở nước ngoài.
Tổ quốc bên bờ sóng còn khẳng định chủ trương, đường lối đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Những nỗ lực của các địa phương trong việc thực hiện Đại hội 13 của Đảng và Nghị quyết 36 ngày 22 tháng 10 năm 2018.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Sáng ngày 25 tháng 4 tại khu du lịch Hồ Núi Cốc.
Tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức khai mạc mùa du lịch năm 2024 với chủ đề Từ trải nghiệm tới trái tim.
Thái Nguyên hiện có trên 1.000 di tích, trong đó có một di tích quốc gia đặc biệt.
Di tích di sản văn hóa phi vật thể quốc gia, ngoài các điểm đến hấp dẫn như hồ Núi Cốc.
Hồ Gành Tre, hang Phượng Hoàng, suối Mỏ Gà.
Thái Nguyên còn được vinh danh là đệ nhất danh trà, đứng đầu cả nước về diện tích canh tác.
Và sản lượng chè, giá trị trên 12 tỷ đồng một năm.
Tỉnh luôn xác định việc phát triển du lịch gắn với văn hóa chè là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Của đề án phát triển du lịch tỉnh.
Mùa du lịch này sẽ diễn ra nhiều hoạt động hấp dẫn như du thuyền trên hồ núi Cốc.
Trải nghiệm khinh khí cầu, tinh hoa ẩm thực Thái Nguyên, giải chạy bán marathon.
Sáng ngày 25 tháng 4 tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Liên đoàn Du thuyền.
Liên đoàn Đua thuyền Việt Nam, Cục Thể dục Thể thao.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình tổ chức giải đua thuyền truyền thống vô địch quốc gia 2024.
Đây là hoạt động chào mừng kỷ niệm 420 năm hình thành tỉnh Quảng Bình.
Năm ngày Quảng Bình quật khởi và 35 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Bình.
Giải đua thuyền truyền thống vô địch quốc gia 2024 có sự tham gia của 10 đội đua đến từ 10 tỉnh thành phố trong cả nước.
Trong đó có các đội mạnh xuất sắc như đội thuyền Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Thái Nguyên, thành phố Đà Nẵng, tỉnh Bình Thuận.
Đây là giải đấu thường niên nằm trong hệ thống thi đấu thể thao thành tích cao của Cục Thể dục Thể thao.
Đội thuyền với gần 400 vận động viên nam nữ tranh tài ở ba cự ly 1.000 m, 500 m và 200 m.
Đây là năm đầu tiên tỉnh Quảng Bình đăng cai tổ chức không chỉ với mục đích duy trì và phát triển phong trào tập luyện môn đua thuyền truyền thống.
Mà còn là dịp để quần chúng nhân dân trong tỉnh được thưởng thức những màn tranh tài đầy kịch tính và hấp dẫn.
Là cơ hội để Quảng Bình giới thiệu, quảng bá hình ảnh, tiềm năng, thế mạnh về du lịch, văn hóa, con người.
Góp phần mở rộng hợp tác, giao lưu với các bạn bè trong nước và quốc tế.
Giải đua thuyền truyền thống vô địch quốc gia sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ 25 đến 27 tháng 4 năm 2024.
Năm 2024 được kỳ vọng là năm bùng nổ của du lịch Quảng Bình khi lượng khách những tháng đầu năm tăng cao hơn nhiều so với cùng kỳ năm 2023.
Ngành du lịch Quảng Bình đang nỗ lực hoàn thiện.
Làm mới các sản phẩm du lịch, mở thêm các điểm đến mới và nâng cao chất lượng dịch vụ nhằm mang đến những trải nghiệm mới mẻ, hấp dẫn cho du khách.
Những ngày này, dù mùa du lịch cao điểm chưa thực sự bắt đầu.
Nhưng tại nhiều địa điểm của du lịch Quảng Bình đã rộn ràng bước chân du khách.
Tại các điểm vui chơi của Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng.
Sự có mặt của rất đông du khách trong nước và quốc tế đang dần xóa đi đặc tính thời vụ của du lịch Quảng Bình.
Tôi rất là thích hang tối.
Tắm bùn ở trong hang động và các hoạt động trò chơi dưới nước ở đây rất là thú vị.
Rất vui, nếu có thời gian tôi sẽ ghé lại ở đây.
Trong năm 2024 này thì Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã phê duyệt được cái đề án du lịch sinh thái.
Trên cơ sở đó thì đơn vị cũng đã triển khai các sản phẩm du lịch mới.
Như là sẽ tổ chức một số cái tuyến điểm tại sông Chai Hang Tối và suối Nước Mọc.
Nhằm tạo cái sự khác lạ cho du khách khi đến với điểm sông Chày Hàng Tối.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, tỉnh Quảng Bình đón gần 1 triệu lượt khách du lịch.
Tăng 48% so với cùng kỳ, trong đó khách nước ngoài là 44.422 lượt.
Con số này đã khẳng định sức hút của du lịch Quảng Bình.
Và những nỗ lực của địa phương để từng bước phục hồi sau dịch COVID-19.
Chúng tôi đã liên kết với các đơn vị trong nước như là Con đường di sản miền Trung.
Rồi là hành lang kinh tế Đông Tây, Việt Nam, Lào, Thái Lan cũng như các hiệp hội lữ hành.
Trong nước và quốc tế để mà thúc đẩy công tác quảng bá cũng như là giới thiệu điểm đến một cách.
Thu hút nhất, an toàn, thân thiện nhất khi khách đến với du lịch Quảng Bình.
Dự báo dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Và mùa du lịch hè năm nay, số lượng khách du lịch đến Quảng Bình sẽ tiếp tục tăng cao.
Ngành du lịch đang nỗ lực để làm mới các sản phẩm du lịch.
Nâng cao chất lượng dịch vụ để mang đến những trải nghiệm mới mẻ.
Hấp dẫn nhất, thu hút khách du lịch đến tham quan trải nghiệm.
Thưa quý vị, bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra hôm nay.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Hầu hết các gia đình đều lên kế hoạch đi du lịch, nghỉ ngơi.
Theo ghi nhận trên báo Nhân dân, các điểm du lịch, khu vui chơi giải trí tại các tỉnh, thành phố.
Đã chuẩn bị các chương trình lễ hội, nơi lưu trú, phương án bảo đảm giao thông.
An ninh trật tự để phục vụ khách du lịch trong dịp này.
Một số địa phương.
Cũng thành lập đoàn kiểm tra liên ngành, yêu cầu các dịch vụ phục vụ du khách phải niêm yết giá công khai.
Không để xảy ra tình trạng tùy tiện tăng giá, trèo kéo, ép khách.
Theo ghi nhận của báo Lao động, trước nhu cầu tăng lên của du khách mong muốn về Điện Biên thăm lại nơi.
Làm nên vành hoa đỏ nên thiên sử vàng.
Các tour du lịch về tỉnh Tây Bắc này hiện trong tình trạng cháy hàng.
Đại diện một số doanh nghiệp lữ hành cho biết.
Nguyên nhân là do một phần khả năng cung ứng dịch vụ tại Điện Biên còn hạn chế.
Chưa đủ nhiều để đáp ứng nhu cầu của lượng lớn du khách tăng đột biến như hiện nay.
Trước tình hình đó, các công ty lữ hành luôn có những kế hoạch từ sớm, từ xa.
Để hỗ trợ du khách trên suốt hành trình.
Hoặc tư vấn du khách có thể lùi ngày đi để đảm bảo được chất lượng chuyến đi.
Cũng như việc bình ổn giá dịch vụ.
Giá vé máy bay cao khiến nhiều người đắn đo đi du lịch dịp lễ.
Trong khi khách đi tàu liên tục tăng.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là cơ hội của ngành đường sắt nếu biết tận dụng.
Trao đổi với báo Giao thông, ông Đặng Sĩ Mạnh.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Thời gian tới, đường sắt cần quản lý, khai thác, vận hành thật tốt đường sắt hiện hữu.
Đồng thời, cần tổ chức chuẩn bị thật tốt để quản lý, vận hành, khai thác đường sắt tốc độ cao.
Khi được giao nhiệm vụ.
Như vậy phải chuẩn bị từ bây giờ, từ công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Về công nghiệp cơ khí và nhiều vấn đề khác.
Xin được chuyển sang thông tin trên báo Đại Đoàn Kết.
Năm 2023, Việt Nam đã xuất khẩu 8,1 triệu tấn gạo với trị giá 4,67 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,4% về lượng và tăng 35,3% về trị giá so với cùng kỳ năm 2022.
Theo Bộ Công Thương, năm 2024, thị trường thương mại gạo toàn cầu đối mặt với những thách thức.
Do nguồn cung gạo toàn cầu giảm, dự báo sẽ tác động tới hoạt động kinh doanh xuất khẩu gạo.
Của thương nhân Việt Nam trong những tháng cuối năm.
Tuy nhiên, xuất khẩu gạo của Việt Nam vẫn đạt được.
Một số kết quả tích cực.
Trong quý 1 năm nay, Việt Nam đã xuất khẩu gần 2,2 triệu tấn gạo với trị giá 1,4 tỷ usd.
Trong đó xuất khẩu gạo sang các thị trường chính như Philippines, Indonesia, Malaysia đều tăng trưởng cao.
Người dân đồng bằng sông Cửu Long sống trên sông nước nhưng lại thiếu nước ngọt để sử dụng.
Và đây là một nghịch lý.
Trao đổi với báo Tuổi Trẻ, ý kiến chuyên gia cho rằng trước mắt chính quyền địa phương.
Người dân tiếp tục thực hiện tốt việc chủ động có các công trình, phương tiện tích chữ nước tại chỗ.
Dự trữ trong các tháng mùa khô của những năm được dự báo hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn có tính chất gay gắt.
Đồng thời cần tiếp tục nghiên cứu thực hiện các giải pháp căn cơ lâu dài hơn nữa.
Thí dụ như giải pháp đầu tư các công trình chuyển nước giữa các lưu vực, xây dựng các đập ngăn nước.
Các cửa sông hoặc đầu tư hồ chứa với quy mô phù hợp trong vùng.
Theo thông tin trên báo Sài Gòn Giải Phóng, tình trạng khô hạn kéo dài, vuông tôm thiếu nước, độ mặn tăng cao.
Khiến người nuôi tôm ở nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long đang phải đối diện với vụ tôm thua lỗ nặng từ trước đến nay.
Trước tình trạng trên, ngành nông nghiệp đang tập trung triển khai nhiều giải pháp như là liên kết với doanh nghiệp.
Giới thiệu giúp người nuôi bán nhanh số tôm chưa bệnh, đồng thời theo dõi chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Kịp thời hướng dẫn xử lý.
Nhằm giảm thiệt hại cho người nuôi tôm và đề nghị chính quyền địa phương hỗ trợ cấp phát clorin để nông dân xử lý vuông tôm. Những thông tin vừa rồi đã.